Thưa quý vị, bên cạnh việc thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn cứu hộ, các cán bộ chiến sĩ đoàn công tác Bộ Công an Việt Nam cũng đã dành thời gian thăm, tặng quà, động viên và chia sẻ với khó khăn của người dân địa phương, nơi phải chịu thiệt hại nặng nề của thảm họa động đất.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Tục trao tặng thuốc và trang thiết bị y tế cơ bản cho Sở Y tế thành phố Adiyaman. Với sự nỗ lực của lực lượng chức năng, chỉ trong thời gian ngắn, 4 người dân mắc kẹt trong đám cháy ở thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh đã được đưa ra ngoài an toàn. Vụ cháy xảy ra vào sáng ngày hôm nay 17 tháng 2. Trước đó, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Hà Tĩnh nhận tin báo cháy tại cửa hàng kinh doanh quần áo Linh Phong Kít của hộ kinh doanh Nguyễn Thị Mỹ Linh, trú phường Hưng Chí, thị xã Kỳ Anh.
Hai xe chữa cháy, một máy bơm chữa cháy cùng 20 cán bộ chiến sĩ đã được khẩn trương điều động đến hiện trường, kịp thời giải cứu 4 người mắc kẹt ra ngoài an toàn. Hiện đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn, vụ cháy không có thiệt hại về người, thiệt hại về tài sản ước tính khoảng 20 triệu đồng.
Liên quan đến sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tại thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành.
Sáng nay, Công an tp Hồ Chí Minh tổ chức họp báo thông tin về vụ việc.
Tại buổi họp báo, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết ngày 5 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục tiếp nhận tố giác về tội phạm.
Đối với các sai phạm tiêu cực trong quá trình đăng kiểm phương tiện thủy nội địa xảy ra tại Chi cục đăng kiểm số 6 thành phố Hồ Chí Minh và Chi cục đăng kiểm số 9 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập ngày 16 tháng 2, Công an tp Hồ Chí Minh đã quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 14 đối tượng.
Hiện Công an tp Hồ Chí Minh đang tiếp tục củng cố hồ sơ tài liệu chứng cứ, điều tra làm rõ bản chất của vụ án để xử lý triệt để các đối tượng phạm tội theo đúng quy định của pháp luật.
Đồng thời làm rõ những sơ hở, thiếu sót, vi phạm trong công tác quản lý nhà nước về đăng kiểm phương tiện đường thủy.
Trước đó vào ngày 9 tháng 2, Công an tp Hồ Chí Minh tiến hành khám xét chi cục đăng kiểm số 6 tp Hồ Chí Minh và chi cục đăng kiểm số 9 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Quá trình khám xét, công an thu giữ nhiều tài liệu có liên quan đến việc điều tra mở rộng vụ án. Chi cục đăng kiểm số 9 có chức năng tham mưu giúp Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam thực hiện quản lý.